Phó Chủ tịch UBND tỉnh Đắk Nông Trương Thanh Tùng đã chỉ đạo các cơ quan chức năng vào cuộc xác minh.
Làm rõ những sai phạm và đã ký quyết định xử phạt vi phạm hành chính hàng trăm triệu đồng.
Đối với công ty trách nhiệm hữu hạn Green Farm Asia, thôn 8, xã Cư Cơ Nia, huyện Cư Jút, tỉnh Đắk Nông.
Theo quyết định, công ty trách nhiệm hữu hạn Green Farm Asia bị phạt tổng số tiền gần 430 triệu đồng.
Trong đó phạt 170 triệu đồng vì đã thực hiện không đầy đủ một trong các nội dung báo cáo đánh giá.
Tác động môi trường đã được cấp có thẩm quyền phê duyệt. Phạt 250 triệu đồng vì hành vi xả nước thải.
Vượt quy chuẩn kỹ thuật 6,2 lần vào môi trường. Phạt thêm 3% mức tiền phạt đối với hành vi xả nước thải.
Sản xuất vượt 6,1 lần quy chuẩn kỹ thuật và buộc công ty trách nhiệm hữu hạn Green Farm Asia.
Phải trả hơn 15 triệu đồng kinh phí đo đạc và phân tích 6 mẫu môi trường.
Ngoài ra, tỉnh Đắk Nông còn yêu cầu công ty trách nhiệm hữu hạn Green Farm Asia khẩn trương khắc phục.
Tình trạng xả thải khi chưa xử lý đạt quy chuẩn làm ô nhiễm môi trường của trung tâm lợn giống hạt nhân Cụ Kỵ.
Việc khắc phục phải hoàn thành trước ngày 31 tháng 10 năm 2016.
Nếu không chấp hành đúng quy định, Sở Tài nguyên và Môi trường báo cáo đề xuất Ủy ban Nhân dân tỉnh Đắk Nông.
Đình chỉ hoạt động của trại lợn và xử lý nghiêm các cá nhân liên quan.